Lực lượng cứu hộ tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất việc trục vớt và đưa chiếc xà lan bị chìm trên sông Sài Gòn vào bờ an toàn.
Đây là chiếc xà lan bị chìm trong vụ va chạm với tàu hàng nước ngoài xảy ra vào sáng ngày 4 tháng 7 trên sông Sài Gòn đã làm hai người thiệt mạng.
Chiếc xà lan tải trọng gần 900 tấn bị chìm sâu khoảng 15 mét dưới sông Sài Gòn đã được kéo vào bờ phía quận 2 thành phố Hồ Chí Minh trong chiều ngày 7 tháng 7.
Việc đưa xà lan vào bờ sẽ bảo đảm an toàn cho lưu thông đường thủy qua khu vực.
Hiện lực lượng chức năng đang bơm nước bên trong khoang chiếc xà lan để đưa xà lan nổi trở lại lên mặt nước như bình thường.
Vụ tai nạn chìm xà lan xảy ra vào sáng sớm ngày 4 tháng 7 khi một tàu chở container quốc tịch Mông Cổ đi từ cảng VICT về phía hạ lưu sông Sài Gòn đã va chạm với xà lan chở 600 mét khối cát đi hướng ngược lại tại đoạn sông gần đảo Kim Cương, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Một người bị thương và hai người trên xà.
Lan bị mất tích sau vụ va chạm.
Đến chiều ngày 5 tháng 7, thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.